Cùng chung tay giúp đỡ học sinh gia đình có hoàn cảnh khó khăn và xây dựng nông thôn mới ở khu vực miền núi vùng cao, vừa qua Đoàn Thanh niên Báo Nhân dân đã tặng quà hỗ trợ làm đường nông thôn tại xã Luân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Điểm trường Lùng Muồng ở xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm nằm chênh vênh trên đỉnh núi, điều kiện dạy và học ở đây còn rất khó khăn.
Chia sẻ khó khăn với cô và trò ở nơi đây, Đoàn Thanh niên Báo Nhân dân đã tặng điểm trường TV, tủ đựng chăn chiếu, bình ngủ nước nóng để phục vụ cho việc học tập và giảng dạy được tốt hơn.

chia sẻ khó khăn với cô và trò ở đây còn rất khó khăn

điểm trường lùng muồng ở xã xuân la huyện bắc nẵm nằm tranh trên đỉnh núi